Trước những ảnh hưởng của cơn bão số 6, để bảo đảm an toàn cho học sinh, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng vừa có công văn yêu cầu các trường học từ cấp mầm non đến đại học trên địa bàn cho học sinh sinh viên nghỉ học từ ngày hôm nay, thứ hai, ngày 12 tháng 10.
Đồng thời yêu cầu các trường học trên địa bàn thành phố tổ chức dọn vệ sinh trường lớp, khắc phục hậu quả do ảnh hưởng mưa lũ gây ra ngay khi nước rút và báo cáo nhanh tình hình thiệt hại nếu có về Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố.
Theo dự báo thì trong hôm nay và ngày mai 13 tháng 10, ở các tỉnh Trung Bộ có mưa rất to, có nơi đặc biệt to. Tổng lượng mưa phổ biến ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Nam là từ 500 đến 700 mm. Hiện mực nước trên các sông thuộc thành phố Đà Nẵng đang dao động ở mức dưới mức báo động 2.